Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, ngày 27 tháng 3 vừa qua, mạng xã hội xôn xao video ghi lại cảnh một cô gái là nhân viên quán nước bị khách hàng tạt nước ớt vào mặt khiến những người chứng kiến không khỏi bàng hoàng.
Mọi người đề nghị cơ quan chức năng vào cuộc làm rõ vụ việc. Nội dung video được chia sẻ cho thấy đôi nam nữ đi xe máy chờ trước quán nước. Một lúc sau, một cô gái cầm ly nước từ trong quán đi ra đưa cho đôi nam nữ.
Lúc này, người nam cầm ly nước của cô gái đưa, còn người nữ phía sau xe bất ngờ tạt ly nước vào mặt cô gái.
Sau đó, người nữ ngồi sau xe còn quăng ly nước vừa tạt cô gái xuống đất.
Lúc này, cô gái ôm mặt chạy vào bên trong quán, còn đôi nam nữ thì lái xe rời khỏi hiện trường.
Theo hình ảnh được đăng tải trên mạng xã hội, thì nước cô gái bị tạt là nước ớt.
Được biết, sự việc xảy ra vào tối ngày 26 tháng 3.
Tại một quán nước trên địa bàn phường Chánh Nghĩa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Chia sẻ thông tin vụ việc, chủ quán nước cho biết, cô gái bị tạt là nhân viên của quán, hiện sức khỏe ổn định.
Hiện nay, chủ quán và nạn nhân đang làm việc với công an phường Chánh Nghĩa.
Chỉ vì một vài mâu thuẫn không đáng có, rất nhiều các đối tượng sẵn sàng ra tay trả đũa.
Bằng hàng loạt phương thức và thủ đoạn liều lĩnh, để rồi để lại hậu quả đáng tiếc.
Giống như câu chuyện mới đây xảy ra trên địa bàn tỉnh Bình Dương khiến dư luận không khỏi hoang mang, lo sợ.
Hy vọng lực lượng chức năng sẽ trừng trị nặng tay đối với những kẻ hành động liều lĩnh, thiếu nhân tính.
Nhằm răn đe cũng như củng cố an ninh xã hội.
Theo cảnh sát, nhà hàng Christoka có từ 50 đến 100 tiếp viên nữ trẻ đẹp luôn túc trực tại nhà hàng để tiếp khách, đặc biệt là người nước ngoài.
Nhà hàng hoạt động từ 23 giờ hôm trước đến khoảng 4 giờ hôm sau. Nhằm thu hút khách để tăng doanh thu, các quản lý cho tiếp viên múa.
Thoát y cùng với khách ngay tại quán.
Nhà hàng này chuyên phục vụ khách nước ngoài, đặc biệt là khách Hàn Quốc và Trung Quốc.
Cơ sở này được đồn đoán là thiên đường ăn chơi, khách khi tới thành phố Hồ Chí Minh phải trải nghiệm.
Ngoài ra, cơ sở này tuyển chọn nhiều nhân viên nam có body sáu múi trẻ trung. Đây là những nhân viên sẵn sàng phục vụ những khách hàng là nữ giới lớn tuổi.
Khi các quý bà muốn thác loạn, các nhân viên nam sẽ múa thoát đi, kích thích cảm giác mạnh nhằm phục vụ thể xác.
Khi khách có nhu cầu mua bán hoa, nhân viên sẽ đưa khách qua các địa điểm khách sạn do nhân viên quán chọn để làm bãi đáp.
Việc làm này nhằm đảm bảo an toàn, tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Với việc phục vụ mại dâm trá hình, cơ sở này luôn tiếp đón lượt khách đến đây rất lớn.
Qua đó, doanh thu của quán đạt từ 300 đến 500 triệu đồng một ngày, tổng doanh thu hàng tháng lên đến 10 tỷ đồng.
Theo cảnh sát, các tiếp viên của nhà hàng sẵn sàng sử dụng ma túy với khách.
Khi khách có nhu cầu sử dụng chất cấm, nhân viên sẽ liên hệ mua ma túy và cùng khách bay lắc.
Kiểm tra phòng 304 khách sạn Cozy 5 Hotel, cảnh sát phát hiện chị Trần Thu Ngân, sinh năm 1999, ngụ tỉnh Hậu Giang, bán sắc đẹp cho một người đàn ông Hàn Quốc.
Khi đoàn kiểm tra ập vào, Ngân có ý định phi tang ma túy nhưng bị cảnh sát ngăn chặn.
Ngân khai do muốn sử dụng ma túy, cô nhờ một nhân viên khác mua để sử dụng.
Cơ quan công an đang tiếp tục điều tra, truy xét để làm rõ lời khai hành vi của người này.
Trước đó, sau thời gian theo dõi, phòng PC02 phối hợp với công an quận 7 kiểm tra hai khách sạn trên địa bàn, bắt quả tang 4 cặp nam nữ đang mua bán hoa.
Các cô gái khai là nhân viên của nhà hàng Cristoca ở đường Bùi Thị Xuân, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, được quản lý điều đi bán hoa cho nhóm khách người Hàn Quốc.
Trần Thị Trúc Lý sinh năm 1984, ngụ quận 1 và Đặng Thành Giỏi sinh năm 1996, ngụ quận 10 là hai quản lý bị cáo buộc môi giới bán hoa.
Cả hai thừa nhận có chủ trương cho.
Tiếp viên đi bán hoa với khách với giá 5 triệu đồng một lần, quản lý sẽ được hưởng 500.000 đồng, hoặc qua đêm giá 8 triệu đồng, quản lý sẽ được hưởng 1 triệu đồng.
Ngoài số tiền trên, Ly và Giỏi còn được hưởng từ 10 đến 15% trên tổng hóa đơn đặt bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Thị Trúc Ly và Đặng Thành Giỏi về hành vi môi giới mại dâm.
Bắt khẩn cấp Phan Thị Cẩm Viên và Trần Thu Ngân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể, sự việc xảy ra tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang vào tối 27 tháng 3.
Chị Trịnh Quỳnh Dung cho biết khoảng 20 h 50 phút ngày 27 tháng 3, con gái sinh năm 2019 đang chơi trên vỉa hè cách nhà 50 m.
Thì bị một con chó màu vàng từ đâu lao tới trồm lên người giằng xé.
Người mẹ đau lòng nhớ lại khoảnh khắc kinh hoàng, lúc bấy giờ cháu bé gào khóc và kêu cứu.
Mọi người xung quanh nghe thấy đã chạy đến và giải cứu.
Bé gái được người dân bế về nhà, nhìn con với nhiều vết thương.
Chị Dung hốt hoảng, bùn rùn chân tay, nói không sống nổi.
Sau khi được sơ cứu tại Bệnh viện Bắc Quang, bệnh nhi được chuyển xuống bệnh viện ở Hà Nội ngay trong đêm.
Chị Dung cho biết con gái có khoảng 8 vết thương ở mặt, tay và môi đã được bác sĩ tiêm phòng dại, theo dõi tại bệnh viện.
Hiện cháu bé đã tỉnh táo hơn.
Là một người mẹ, mỗi lần nhìn con, chị lại thấy rất xót xa và ân hận vì đã không chăm sóc con tốt hơn.
Chị cho hay, con chó trên không rõ nguồn gốc, còn cắn nhiều người khác nữa.
Ông Nguyễn Văn Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Việt Quang cho biết, trong tối 27 tháng 3, con chó thả rông không đeo giỏ mõm đã tấn công người dân tại các tổ dân phố 4, 5 và 7.
Sự việc khiến 4 người gồm 3 trẻ em và một người lớn bị thương.
Trong đó con gái chị Dung bị thương nặng nhất chuyển xuống Hà Nội điều trị.
Chính quyền cho hay chưa thể xác định nguồn gốc của con vật do nó chạy qua nhiều tổ dân phố.
Sau khi xảy ra việc chó tấn công người, người dân đã vây bắt và tiêu hủy nó.
Ông Trung thông tin rằng phía cơ quan chức năng đã có văn bản yêu cầu người dân chấp hành quy định tiêm vaccine phòng dại cho chó và xử lý những hộ thả rông chó ở nơi công cộng mà không có người chăn dắt.
Theo những người hàng xóm về gia đình thiếu niên TVM, con trai anh T, bị can tấn công nam sinh NHD.
Khoảng gần 10 năm trước, bố mẹ M đã ly dị.
M sống cùng ông bà nội, bố và em trai kể từ đó tới nay.
Một người hàng xóm gần đó bày tỏ bản thân nghĩ chuyện hôm trước chỉ là bột phát của các cháu ở tuổi mới lớn.
Vì một chút mâu thuẫn trẻ con mà để lại những hậu quả nghiêm trọng, thật đáng buồn.
Ông Trần Như Tiến, tổ trưởng tổ dân phố số 6, phường Việt Hưng cho biết, trước kia anh Tê làm nghề tự do.
Hơn 10 năm trở lại đây, anh ấy về nhà, mở cửa hàng ảnh viện áo cưới, nhận chụp ảnh thuê cho mọi người.
Ông cho rằng với nghề này, con người họ sống thuần tính lắm.
Con trai của anh Tê là cháu Mở cũng vậy, trước giờ không làm ảnh hưởng gì tới người dân xung quanh.
Chỉ có điều cháu M sống thiếu thốn tình cảm của mẹ từ nhỏ.
Cũng theo tổ trưởng tổ dân phố tại đây, sau sự việc, có một số người quá khích đã ném gạch, trứng vào nhà của anh Tê.
Phường đã phải lắp camera trước cửa nhà để theo dõi.
Ông rất mong người dân nên bình tĩnh, không nên hành xử tiêu cực như vậy.
Vào lúc 10 giờ ngày 27 tháng 3.
Tại số nhà 74.
Đường Hữu Nghị, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Phạm Hải An, 39 tuổi.
Ở phương Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
nguyễn anh tuấn bốn mươi tuổi
Tuổi, Trương Tiến Cường 28 tuổi.
Cùng chú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới.
Và Hồ Thân Thực, 38 tuổi, ở.
Xã Quỳnh Lương, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Có hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ trái phép chân ma túy.
Tại hiện trường, công an thu giữ 164 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Mười viên ma túy dạng thuốc lắc, ba túi ni lông chứa ma túy tổng hợp dạng ketamin.
và ba chai nhựa dùng để sử dụng trái phép chân ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Trương Tiến Cường.
Công an thu giữ một vali màu đen.
Bên trong có 26 gói ni lông chứa 25.095 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
khối lượng khoảng 10 kg.
Tiếp tục điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Đã phát hiện và thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Phan Văn Trung, 19 tuổi, ở thị trấn Nông Trường Việt Trung.
huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Quảng Bình điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Một lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị đã yêu cầu hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn đóng tại tp Huế.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, xây dựng và triển khai các kế hoạch giáo dục.
Trước đó, thực hiện kế hoạch năm học 2023 2024.
Nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ban giám hiệu trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn đã ban hành kế hoạch tổ chức hoạt động giáo dục theo hai hình thức.
Tổ chức dã ngoại kết hợp hội trại tiếp lửa truyền thống vững bước tương lai.
Tại khu di tích sinh thái về nguồn trong hai ngày 28 và 29 tháng 3.
Tổ chức hoạt động trải nghiệm theo chủ đề tháng 3, kết hợp lao động vệ sinh trường lớp tại trường cùng thời điểm nói trên.
Theo văn bản này, những giáo viên học sinh không tham gia hội trại tại khu du lịch sinh thái về nguồn, phường Hương Hồ, thành phố Huế.
Phải lao động, dọn vệ sinh trường vào ngày 28 và 29 tháng 3.
Công việc của những giáo viên học sinh thuộc diện đi lao động vệ sinh là cạo sạch rêu mốc trên tường rào xung quanh trường.
Dùng chổi quét sạch bụi rêu. Những khu vực chưa làm vệ sinh, học sinh phải đi lao động bù vào buổi khác.
Nhiều phụ huynh bức xúc cho biết, hội trại là hoạt động mang tính chất vui chơi giải trí nên không thể ép buộc học sinh tham gia.
Mỗi học sinh tham gia hội trại đóng 350.000 đồng, cùng 180.000 đồng tiền vào cổng và 170.000 đồng tiền ăn uống.
Chưa kể, một số học sinh không đăng ký tham gia hội trại ngoài bận việc gia đình, có nhiều trường hợp do khó khăn về kinh phí.
Ngay sau khi tiếp nhận phản ánh của dư luận, chiều ngày 27 tháng 3, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã có buổi làm việc.
Với lãnh đạo trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn.
Qua xem xét báo cáo của lãnh đạo nhà trường, Sở Giáo dục Đào tạo nhận thấy kế hoạch của trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn.
Là chưa khoa học, chưa phù hợp với mục tiêu của hoạt động giáo dục, dễ nảy sinh những suy nghĩ nhạy cảm ở học sinh và phụ huynh.
Trên cơ sở đó, Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu trường Trung học phổ thông Đặng Trần Côn điều chỉnh kế hoạch phù hợp.
Đảm bảo việc tổ chức các hoạt động giáo dục chung của nhà trường, đồng thời phê bình và yêu cầu hiệu trưởng.
Nghiêm túc rút kinh nghiệm trong công tác quản lý, xây dựng và triển khai các kế hoạch giáo dục.
Sở Giáo dục Đào tạo cũng nhắc nhở, chỉ đạo tất cả các cơ sở giáo dục trên địa bàn tỉnh rút kinh nghiệm chung.
Trước đó, chiều ngày 28 tháng 3, nhận được tin báo của người dân về việc ông NVN, 60 tuổi, ngụ cùng địa phương với nghi phạm Vũ Văn Xuyên.
Tử vong tại nhà riêng với dấu hiệu khả nghi. Công an huyện Tân Hiệp đã nhanh chóng vào cuộc xác minh.
Cơ quan điều tra xác định, tại thời điểm xảy ra vụ việc, nạn nhân ở nhà một mình, hàng xóm xung quanh đều vắng nhà.
Tuy nhiên, qua công tác khám nghiệm hiện trường, sàng lọc đối tượng, lực lượng chức năng nhanh chóng xác định Vũ Văn Xuyên là đối tượng nghi vấn nên tiến hành bắt giữ ngay trong đêm.
Tại cơ quan công an, Xuyên khai vào khoảng 17 h ngày 28 tháng 3, đối tượng mang rượu đến nhà ông N rủ nhậu, nhưng ông N không đồng ý.
Sau đó, cả hai bên xảy ra cự cãi. Xuyên ra sân lấy một đoạn gỗ vào nhà tấn công vào đầu ông N dẫn đến tử vong.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Trên thực tế, không ít vụ mâu thuẫn dẫn đến hành động thiếu kiểm soát đều bắt nguồn từ men rượu.
Thậm chí có không ít đối tượng sẵn sàng đoạt mạng người vô tội như đối tượng Vũ Văn Xuyên nói trên.
Liệu rằng đối tượng này sẽ phải trả giá như thế nào trước pháp luật? Chúng tôi sẽ cập nhật khi có thông tin mới nhất.
Trung tâm đăng kiểm 5005V trực thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam, trụ sở tại 1143/3B, Quốc lộ 1A, khu phố 3, phường An Phú Đông, quận 12, tp Hồ Chí Minh, cơ sở An Phú Đông và một chi nhánh tại số 1A Hồng Hà, phường 2, quận Tân Bình, tp Hồ Chí Minh.
Ban giám đốc gồm Nguyễn Đình Quân, giám đốc, từ năm 2013 đến tháng 5 năm 2022, Trần Anh Tú, phó giám đốc phụ trách trung tâm, Phạm Ngọc Hà, phó giám đốc phụ trách cơ sở An Phú Đông.
Khuất Duy Thịnh, phó giám đốc phụ trách chi nhánh Hồng Hà.
Theo kết luận điều tra, để có tiền đưa cho lãnh đạo Cục Đăng kiểm không gây khó khăn trong công việc, tăng thêm thu nhập cho các đăng kiểm viên và nhân viên, Nguyễn Đình Quân đã đưa ra chủ trương cho các đăng kiểm viên nhận tiền hối lộ.
Thực hiện chủ trương, Ban giám đốc Trung tâm đăng kiểm 5005V cùng đăng kiểm viên đã thống nhất nhận tiền của chủ phương tiện, doanh nghiệp, cá nhân và môi giới để bỏ qua các lỗi vi phạm không đạt của phương tiện.
Hoặc nhận tiền rồi hợp thức hóa các hồ sơ để đăng kiểm đạt cho nhiều phương tiện.
Việc nhận hối lộ của người đi đăng kiểm diễn ra từ năm 2014 đến tháng 12 năm 2022. Số tiền nhận hối lộ là gần 40 tỷ đồng.
Liên quan tới sai phạm xảy ra tại Trung tâm Đăng kiểm 5005V, bị can Trần Anh Tú bị cáo buộc thực hiện theo chủ trương của ông Đặng Việt Hà, khi đó là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Và Nguyễn Đình Quân cho đăng kiểm viên nhận hối lộ nên phải chịu trách nhiệm chung về số tiền nhận hối lộ của trung tâm.
Cụ thể, Tú đã chỉ đạo cho Phạm Ngọc Hà, Khuất Duy Thịnh và các đăng kiểm viên tiếp tục nhận tiền hối lộ, gom lại ăn chia và chia số tiền nhận được cho Đặng Việt Hà.
Tú được các bị can khác chia tổng cộng 130 triệu đồng. Bị can sử dụng tiêu xài cá nhân. Quá trình điều tra đã nộp khắc phục số tiền 135 triệu đồng.
Ngoài ra, bị can Tú đã chia lại tiền cho Đặng Việt Hà tại phòng làm việc của Hà vào các ngày được triệu tập ra Cục Đăng kiểm Việt Nam họp giao ban, tổng cộng là 180 triệu đồng.
Bị can Tú bị đề nghị truy.
Tố về tội nhận hối lộ quy định tại khoản 4, điều 354 Bộ luật Hình sự. Hiện nay, bị can đang thi hành biện pháp ngăn chặn, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cũng theo kết luận điều tra, bị can Trần Anh Tú có đơn đầu thú hành vi phạm tội, có đơn tố cáo hành vi nhận hối lộ của Đặng Việt Hà, tự nguyện khắc phục hậu quả, thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải.
Trước đó như đã thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh truy tố 254 bị can liên quan đến vụ án sai phạm xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam, 11 trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp Hồ Chí Minh và 3 trung tâm đăng kiểm tại Long An, Bến Tre, Sóc Trăng.

Cả hai sau đó nhắn tin qua lại.
Trong lúc nhắn tin, biết bé gái ở nhà một mình nên Tâm đến nhà chơi và thực hiện hành vi xấu xa với cháu bé.
Gia đình nạn nhân sau đó phát hiện và trình báo với cơ quan công an.
Vào cuộc điều tra, công an đã bắt giữ Tâm. Hiện vụ việc đang được công an làm rõ.
Ngày 29 tháng 3, Công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa phối hợp với các lực lượng liên quan.
Bắt quả tăng các đối tượng có hành vi vận chuyển, mua bán trái phép chân ma túy.
Thu giữ hơn 1.300 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Trước đó ngày 25 tháng 3, tại huyện Quảng Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Minh Hóa và công an xã Hiền Ninh.
Bắt quả tang Nguyễn Cường, sinh năm 1980, trú tại tỉnh Quảng Trị.
Và Huỳnh Văn Trái, sinh năm 1989, trú tại huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đang có hành vi mua bán trái phép chân ma túy.
Tại hiện trường, qua kiểm tra, Nguyễn Cường, lực lượng công an phát hiện.
Thu giữ một gói ni lông, bên trong chứa 198 viên.
Túy tổng hợp loại hồng phiến và 8,4 triệu đồng tiền mặt.
Kiểm tra Huỳnh Văn Trái, lực lượng công an thu giữ 6 túi ni lông.
chứa 1.113 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Qua đấu tranh khai thác, Trái khai nhận số ma túy này vừa nhận được từ Cường.
Để vận chuyển về địa bàn huyện Minh Hóa.
Tiếp tục mở rộng vụ việc, lực lượng công an xác định Huỳnh Văn Trái vận chuyển số ma túy trên.
Về giao cho Trương Thị Hương, sinh năm 1992, trú tại xã Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, là vợ của Trái.
Cơ quan công an đã triệu tập Khương để đấu tranh làm rõ.
Thác Bản Giốc là con thác lớn nhất Việt Nam và cũng là con thác tự nhiên lớn nhất Đông Nam Á.
Thác Bản Dốc nằm ngay trên biên giới Việt Trung, cách thành phố Cao Bằng khoảng 90 km.
Với ba tầng thác được ngăn cách nhau bởi đá và cây cối, thác Bản Giốc có chiều rộng 300 m, chiều cao 30 m.
Vẻ đẹp hùng vĩ, thơ mộng của thác Bản Giốc được ví như bức tranh của thiên nhiên, đưa nó vào top 6 con thác đẹp nhất thế giới.
Thác Bản Giốc quanh năm nước chảy xiết, nhìn từ xa trông giống hệt những dải lụa trắng giữa đại ngàn xanh thẳm.
Vào những lúc mặt trời lên cao, trên thác còn xuất hiện cầu vồng bảy sắc, đẹp mơ mộng, kỳ ảo.
Đến với thác Bản Giốc, du khách không chỉ ngắm khung cảnh tuyệt đẹp của thác nước đẹp như tranh vẽ.
Mà nơi đây còn có nhiều địa điểm du lịch thú vị khác như chùa Phật Tích Trúc Lâm Bản Giốc, Hồ Thang Hên, di tích cách mạng Pác Bó Suối Lenin, Động Ngườm Ngao.
Sáng ngày 29 tháng 3, tại Bãi Môn, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên phối hợp với báo Tiền Phong tổ chức lễ phát động hưởng ứng chiến dịch bảo vệ môi trường biển năm 2024 với chủ đề Giấc mơ xanh.
Đây là sự kiện nằm trong chuỗi các hoạt động trong khuôn khổ giải vô địch quốc gia marathon và cự ly dài Báo Tiền Phong lần thứ 65 năm 2024.
Hướng tới chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng Phú Yên, ngày 1 tháng 4 năm 1975 đến 1 tháng 4 năm 2024, khởi động mùa du lịch Phú Yên năm 2024.
Tham dự lễ phát động có ông Đào Mỹ, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên, nhà báo Lê Xuân Sơn, Tổng biên tập báo Tiền Phong.
Cùng các hoa hậu, người đẹp và hơn 3.000 đoàn viên thanh niên trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Tại lễ phát động, nhà báo Lê Xuân Sơn nhấn mạnh, để biến giấc mơ xanh thành hiện thực, mỗi người cần có ý thức bảo vệ môi trường từ những hành động nhỏ nhất.
Đồng thời kêu gọi tất cả cùng đoàn kết, chung tay trong việc kiến tạo môi trường sống xanh sạch đẹp.
Tối ngày 28 tháng 3, lễ hội văn hóa ẩm thực Món ngon được tổ chức tại khu du lịch Văn Thánh, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Thu hút hàng trăm thực khách tham dự và trải nghiệm các hoạt động văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Tại đây có các hoạt động tái hiện chợ quê, làng nghề cùng với các chương trình biểu diễn nghệ thuật, giao lưu văn hóa, trò chơi dân gian đa dạng văn hóa vùng miền.
Lễ hội giới thiệu hơn 400 món ăn, thức uống đặc trưng vùng miền tại 40 gian hàng ẩm thực, được bố trí thành ba khu vực Bắc, Trung, Nam.
Trong đó có nhiều món ngon độc lạ, là món ăn của bậc vương giả lần đầu tiên được giới thiệu.
Tại cụm gian hàng ẩm thực miền Bắc, thực khách có dịp thưởng thức bộ sưu tập các món ngon đặc trưng như bún chả Hà Nội, chả cá Lã Vọng, chả mực, chả cua, bún bề bề Hạ Long, thịt khâu nhục Móng Cái, gà nướng Mắc Khén, hạt dồi Cao Bằng.
Ở gian hàng ẩm thực miền Trung với nhiều món ngon, đậm vị, trong đó nổi bật nhất là cơm muối hoàng cung, cơm tiến vua thời xưa.
Đây là loại hình ẩm thực lần đầu tiên xuất hiện tại lễ hội.
Từ những nguyên liệu dân dã, các quan ngự trù, đầu bếp nấu ăn cho vua xưa kia đã tạo nên món cơm muối Huế độc đáo, nổi tiếng bởi sự cầu kỳ trong việc lựa chọn nguyên liệu cũng như hương vị đặc trưng, và từ thời vua Minh Mạng đã được xếp vào các món mỹ thực cung đình.
Cơm muối Huế sử dụng đến 9 loại muối khác nhau. Các đĩa muối được sắp xếp thành một vòng tròn hoặc hình đóa hoa, thể hiện vẻ đẹp tinh tế và nghệ thuật của nền văn hóa ẩm thực Huế.
Ngày 28 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt 5 bị can để tạm giam, gồm Dương Khải, sinh năm 1994, Thạch Quý Lầy, sinh năm 1986, Kim Sa Rương, sinh năm 1987, Thạch Chóp, sinh năm 2003 và Thạch Nha, sinh năm 1997, về hành vi bắt, giữ hoặc tạm giam người trái pháp luật.
Theo cơ quan công an, các đối tượng có hành vi khống chế tổ công tác của Ủy ban nhân dân huyện Tam Bình, đưa vào tránh điện khóa cửa không cho ra ngoài, hành hung, gây thương tích khi tổ công tác đến xác minh vụ việc theo phản ánh, trình báo của người dân xảy ra vào ngày 22 tháng 11 năm 2023.
Liên quan vụ việc, trước đó cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam Thạch Chanh Dara, sinh năm 1990 và Kim Khiêm, sinh năm 1978, cùng ngụ xã.
Loan Mỹ, huyện Tam Bình, cùng về hành vi lợi dụng các quyền tự do, dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Công an huyện Tam Bình cũng đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Thạch Ve Sa Nan, sinh năm 1987, ngụ xã Loan Mỹ, huyện Tam Bình, về hành vi bắt giữ hoặc giam người.

Có 4 trường hợp sau đó thực hiện chuyển nhượng. Kết quả cuối cùng hơn 138 hecta đất rừng phòng hộ về tay gia đình ông Kim. Vụ việc này cũng được Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng của tỉnh Bình Định đưa vào diện theo dõi quản lý. Hiện hơn 138 hecta rừng phòng hộ của gia đình ông Nguyễn Đình Kim đã bị thu hồi.
Theo mô tả của Time Out, các doanh nghiệp mới liên tục mọc lên dọc theo đoạn đường dài 1 km, biến phố Quảng An trở thành tụ điểm của các quán cà phê ấm cúng, cửa hàng thời trang và ẩm thực.
Nơi đây chỉ cách khu phố cổ nhộn nhịp của Hà Nội 5 km và có rất nhiều điểm vui chơi. Điều tạp chí du lịch tự Anh cảm thấy ấn tượng nhất nằm ở sự yên bình của góc phố vào buổi trưa, nhưng có thể truyền mình trở nên tấp nập khi về đêm.
Tuyến phố Quảng An dẫn du khách đến di tích lịch sử Phủ Tây Hồ, nơi đây thờ công chúa Liễu Hạnh. Theo một số dữ liệu, phủ được xây dựng vào khoảng thế kỷ thứ 17.
Cứ đến dịp lễ Tết mồng 1 ngày rằm, địa điểm này được hàng ngàn khách thập phương lui tới mỗi ngày để cầu bình an.
Món bánh đúc, xôi cốm được giới thiệu ngay tại phủ Tây Hồ để du khách hiểu hơn về văn hóa ẩm thực Việt Nam.
Bánh tôm từ lâu trở thành thức quà không thể thiếu mỗi khi du khách đến thăm phủ Tây Hồ.
Tạp chí Time Out cũng nhắc tới chợ hoa Quảng An, cách khu phố cùng tên khoảng 1 km. Đây là nơi tập hợp hàng trăm loài hoa tươi, phân phối cho các tiểu thương trên địa bàn thành phố Hà Nội và một số tỉnh phía Bắc.
Lễ hội văn hóa, du lịch ẩm thực quốc tế Hà Giang lần thứ nhất năm 2024 diễn ra từ ngày 29.
Đến ngày 31 tháng 3 năm 2024, nhiều hoạt động sẽ diễn ra tại lễ hội như không gian trưng bày, giới thiệu sản phẩm văn hóa, du lịch, ẩm thực và sản phẩm hàng hóa đặc trưng, chấm thi và trao giải món ăn tiêu biểu các tỉnh thành phố, các hoạt động trải nghiệm, giao lưu văn hóa ẩm thực, du lịch, chương trình khảo sát xây dựng quảng bá khai thác sản phẩm du lịch liên kết vùng, hội thảo định vị và xây dựng thương hiệu du lịch Hà Giang trong giai đoạn mới.
Điểm nhấn của lễ hội là lễ khai mạc diễn ra vào tối 29 tháng 3 năm 2024 với chương trình nghệ thuật đặc biệt chủ đề Hà Giang sắc màu văn hóa, trình diễn những tác phẩm âm nhạc dân tộc, các ca khúc phong cách hiện đại, đan xen giữa các vùng miền và quốc tế.
Là người dân sống trên phố Lò Đúc, phường Phạm Đình Hổ, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, người dân nơi đây không khỏi tự hào khi tuyến phố nơi mình ở có hàng cây sao đen trăm tuổi, một nét đẹp đặc trưng.
Cây sừng sững chứng kiến sự thay đổi của tuyến phố.
Sự trưởng thành của con người.
Thế nhưng có cây đột ngột ra đi trong sự tiếc nuối của người dân khu phố.
Bởi cây chết quá nhanh, trong khi những ngày trước đó lá vẫn còn xanh, vẫn còn đâm chồi nảy lộc.
Mới đây, khi chứng kiến cây sao đen ở số nhà 65 phố Lò Đúc bị đốn hạ, một người dân đã không khỏi xót xa khi nhớ về khoảnh khắc đột tử của cây sao đen ở số nhà 71 phố Lò Đúc 5 năm về trước.
Cũng như bao ngày, anh và vợ dậy sớm dọn hàng.
Thế nhưng ngày đó, thay vì tất bật kê bàn, bật bếp.
Thì anh và bà con tất bật xanh nước, dội sạch loại nước có màu vừa xanh vừa tím dưới gốc cây sao đen.
Khi đưa tấm ảnh gốc cây sao đen chứa đầy chất lỏng màu xanh tím cho một người dân khác, chị này khẳng định rằng đây chính là bức hình chụp năm 2000.
Một người dân chia sẻ, cả tuyến phố này không ai không biết sự việc cây bị đổ hóa chất vào năm đó.
Người mặc quần áo của công ty cây xanh đã đổ chất gì xuống cây và chỉ sau vài ngày cây héo và chết luôn.
5 năm qua, cây vẫn chưa bị chặt để trồng thay thế cây mới.
Trong khi cây ở số nhà 65 Lò Đúc lại được đốn hạ nhanh như thế.
Theo một người dân, sau khi có sự việc đổ hóa chất vào cây, anh và bà con trong phố đã trình báo sự việc lên cơ quan chức năng.
Nhưng 5 năm qua, mọi thứ dường như đã chìm vào quên lãng.
Nối tiếp chương trình sẽ là những thông tin mà chúng tôi vừa cập nhật được, mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 23 tháng 3, Công an thành phố Hải Phòng tiếp nhận video phản ánh từ người dân về việc xe ô tô tải có gắn cẩu biển kiểm soát.
và gắn cầu biển kiểm soát mười năm c ba mươi nghìn tám trăm hai mươi hai
Đi ngược chiều quốc lộ 5, khu vực huyện An Dương, Hải Phòng.
Qua xác minh, trạm cảnh sát giao thông An Hưng, phòng cảnh sát giao thông xác định.
Phương tiện người dân phản ánh qua video là xe ô tô tải có gắn cẩu 15C.
Chủ phương tiện là công ty tại đường Năm Cũ, phường Hùng Vương, quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Đơn vị cũng xác định được lái xe là Đặng Ngọc S, sinh năm 1970, trú tại phường Trần Thành Ngọ, quận Kiến An, Hải Phòng.
Trạm cảnh sát giao thông An Hưng đã mời ông Đặng Ngọc S lên làm việc.
Ông Đặng Ngọc S công nhận hành vi điều khiển ô tô tải có gắn cẩu biển kiểm soát 15C.
Đi ngược chiều tại km 87+400 thuộc quốc lộ 5, khu vực huyện An Dương, Hải Phòng.
Vào khoảng 9 giờ 40 phút ngày 23 tháng 4, vi phạm lỗi đi ngược chiều trên đường có biển cấm đi ngược chiều.
Trạm cảnh sát giao thông An Hưng đã lập biên bản vi phạm hành chính để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 28 tháng 3, theo thông tin từ đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh.
Đơn vị đã triệu tập người điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 14A 73619 có hành vi không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Tăng ga bỏ chạy ngược chiều đường.
Trước đó vào tối 27 tháng 3, tổ công tác đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 lập chốt kiểm tra nồng độ cồn và ma túy.
Tại km 106+500 quốc lộ 18 đoạn thành phố Hạ Long.
Tổ công tác ra tín hiệu hướng dẫn phương tiện kiểm tra nồng độ cồn. Bất ngờ xe ô tô con mang biển kiểm soát 14A73619 không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Quay đầu tăng ga bỏ chạy ngược chiều, gây nguy hiểm trực tiếp cho người và phương tiện cùng tham gia giao thông và cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Ngay sau vụ việc xảy ra, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Xác minh thông tin phương tiện và làm thông báo triệu tập lái xe vi phạm.
Quá trình xác minh, lái xe vi phạm là Nguyễn Trọng Dũng, địa chỉ thường trú khu 2, phường Hùng Thắng, thành phố Hạ Long.
Làm việc tại đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 trong sáng ngày 28 tháng 3, Nguyễn Trọng Dũng đã thừa nhận các hành vi vi phạm của mình.
Qua test nhanh, lái xe âm tính với chất ma túy và trong cơ thể không có cồn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.
Cũng trong ngày 28 tháng 3, tiếp nhận thông tin về việc trước cổng trường trung học cơ sở.
Hành Tín Tây, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, bày bán loại kẹo không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Công an xã Hành Tín Tây đã tham mưu thành lập đoàn liên ngành kiểm tra.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Đình Nhị, chú thôn Phú Khương, xã Hành Tín Tây.
Chủ quán Nhị Ca đang bày bán 8 kg kẹo dạng viên có vỏ bọc.
Vỏ kẹo có nhiều màu sắc, không có nhãn hiệu và nguồn gốc xuất xứ.
Quá trình làm việc ban đầu xác định, ngày 25 tháng 3, Nguyễn Đình Nhị đã mua 4 gói kẹo có đặc điểm nêu trên tại chợ Quảng Ngãi.
Trọng lượng mỗi gói là 0,5 kg, với số tiền 50 đồng một kg để về bán lại với giá 1 đồng bốn viên.
Những ngày qua, Nguyễn Đình Nhị đã bán số kẹo này cho nhiều em học sinh của trường trung học cơ sở Hành Tín Tây, chỉ còn lại 0,8 kg.
Nhiều học sinh của trường đã mua, sử dụng trong các ngày qua và xuất hiện các triệu chứng buồn nôn, đau bụng, tức ngực.
Đến thời điểm hiện tại, 15 em học sinh có biểu hiện ngộ độc được chuyển đến trung tâm y tế huyện Nghĩa Hành để kiểm tra theo dõi sức khỏe.
Ngày 28 tháng 3, cô Nguyễn Thị Yến, hiệu trưởng của trường Trung học phổ thông Ngô Gia Tự, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đang làm thủ tục đề nghị các cơ quan khen thưởng cho em Nguyễn Gia Hưng, đang là học sinh lớp 12A9 của trường.
Em Nguyễn Gia Hưng là người bất ngờ nhận được 500 triệu đồng từ một người lạ chuyển nhầm, sau đó đã cùng bố đến ngân hàng xác minh trả lại.
Hưng kể, hôm 25 tháng 3, tài khoản của em bỗng dưng có thêm 500 triệu đồng. Lúc đó em không để ý, vẫn sinh hoạt bình thường như mọi ngày.
Đến ngày 26 tháng 3, trong lúc đang ăn tối cùng gia đình, Hưng mới kiểm tra phát hiện số tiền trên.
Lúc đó em ngơ ngác, không hiểu gì và cảm giác lo sợ. Hưng nhớ lại và cho biết định báo cho gia đình.
Thì mẹ nhận được một cuộc gọi, người bên kia tự xưng là chủ số tiền trên và xin được chuyển trả.
Ngay sau đó, gia đình em Nguyễn Gia Hưng họp khẩn để xem xét thông tin người chuyển khoản và thông tin.
Số tài khoản chuyển tiền nhầm. Hưng cho biết tất cả thông tin hai bên đều trùng khớp nhau.
Nên gia đình quyết định đến ngân hàng xác minh thêm.
Sáng 27 tháng 3, Hưng cùng bố xin nghỉ học một buổi để lên ngân hàng tại thành phố Cam Ranh.
Sau đó nhờ nhân viên xác minh thì ra tên Phạm Thị Hương, chú tỉnh Hải Dương, người đã gửi nhầm.
Thì tất cả thông tin đều trùng khớp.
Hưng nói thêm, lúc đó gia đình mới yên tâm trả lại tiền.
Tuy nhiên, tài khoản em bị giới hạn không thể chuyển số tiền lớn một lúc.
Nên ra ngân hàng hỗ trợ, vừa chính xác lại yên tâm hơn.
Bố Hưng cho biết cảm thấy tự hào khi con trai có đức tính tốt.
Đồng bào dân tộc Lô Lô ở bản Khuổi Khon, xã Kim Cúc, huyện Bảo Lạc.
Giờ đây đã biết cách làm du lịch để phát triển kinh tế.
Ngoài lợi thế về cảnh quan núi rừng, người dân nơi đây còn giữ được nhiều nét truyền thống đặc sắc về nhà ở.
Trang phục, ẩm thực, các điệu dân gian, dân vũ và nghề thủ công truyền thống.
Từ đó, tỉnh Cao Bằng cũng triển khai đề án bảo tồn văn hóa truyền thống dân tộc Lô Lô.
Gắn với phát triển điểm du lịch cộng đồng bản Khuổi Khon.
Dự án đã tu bổ, sửa chữa một số ngôi nhà ở truyền thống, nhà sinh hoạt cộng đồng.
Và một số công trình phụ trợ khác phục vụ việc đón khách du lịch.
Đến với Khuổi Khon, du khách sẽ được trải nghiệm cùng với người dân chế biến các món ăn truyền thống.
Được tham gia thêu, dệt thổ cẩm, giao lưu văn hóa hay tham gia các nghi lễ đám cưới.
Lễ cúng thần rừng của người Lô Lô.
Với mục tiêu nâng cao đời sống người Lô Lô tại các huyện Bảo Lâm và Bảo Lạc.
Tỉnh Cao Bằng đã đưa toàn bộ 536 hộ đồng bào vào diện hỗ trợ.
Theo quyết định 2086 QĐ-TTg của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội các dân tộc thiểu số ít người.

Ông Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bảo Lạc, tỉnh Cao Bằng cho biết.
Riêng giai đoạn năm 2016 đến năm 2020.
Tỉnh Cao Bằng đã đầu tư hàng chục tỷ đồng cho vùng đồng bào Lô Lô sinh sống.
Thông qua việc hỗ trợ các loại cây trồng như quế, cây hồi và cây sở lấy dầu.
Hỗ trợ bò sinh sản kết hợp làm chuồng trại, tập huấn kỹ thuật chăn nuôi, trồng trọt cho đồng bào.
Ngoài ra, tỉnh Cao Bằng còn dành nguồn vốn để đầu tư các công trình giao thông.
Nước sinh hoạt tập trung, nhà công vụ giáo viên, nhà sinh hoạt cộng đồng.
Và triển khai các chính sách ưu tiên để đồng bào có cơ hội tiếp cận với các thành tựu tiên tiến về y tế, giáo dục. Giai đoạn.
Ngoài tiếp tục hỗ trợ sinh kế cho người dân như chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Vật nuôi, đầu tư hạ tầng kỹ thuật. Các huyện Bảo Lạc, Bảo Lâm lựa chọn bảo tồn và phát huy các giá trị bản sắc dân tộc thiểu số.
Với nhiệm vụ trọng tâm phát triển du lịch cộng đồng theo hướng bền vững.
Các địa phương xây dựng nhiều hoạt động bảo tồn và khơi dậy tự hào văn hóa dân tộc Lô Lô.
Như tổ chức lễ hội văn hóa dân tộc Lô Lô, ngày hội văn hóa các dân tộc.
Với các phần như thi trang phục truyền thống, múa hát dân ca, dân vũ, thêu dệt thổ cẩm, chế biến ẩm thực, trò chơi dân gian.
Các lớp dạy nghề truyền thống của dân tộc Lô Lô như đan lát, thêu thùa, dệt vải.
Cũng đã được hai huyện Bảo Lâm, Bảo Lạc tổ chức với sự tham gia của hàng trăm học viên. Với sự đầu tư, hỗ trợ của nhà nước cùng với ý thức vươn.
Lên của chính người dân, đồng bào Lô Lô tại Cao Bằng đã dần ổn định cuộc sống và từng bước thoát nghèo bằng chính tiềm năng, thế mạnh vốn có.
Trong đó, việc khai thác bản sắc văn hóa người Lô Lô cũng được Cao Bằng xem là một trong những điểm nhấn.
Trên hành trình kết nối du lịch công viên địa chất non nước Cao Bằng với công viên địa chất Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Chợ nằm trong một khu nhỏ trên con hẻm 157 Dương Bá Trạc, quận 8, tp Hcm.
Ông Haji Kimso, giáo cả khu vực này cho biết.
Nơi đây có khoảng 2.500 người dân theo đạo Hồi sinh sống.
Họ là những người dân di cư từ tỉnh An Giang lên tp hcm.
Sống gần nhau, cùng nhau giữ gìn nét đẹp văn hóa, tôn giáo của mình.
Theo giáo cả, các khu vực của người đạo Hồi sinh sống thường được treo những dây có cờ đỏ sao vàng và cờ xanh tượng trưng cho đạo Hồi.
Chỉ cần đi vào khu vực có treo cờ, mọi người sẽ cảm thấy như đang lạc vào một cộng đồng người đạo Hồi thu nhỏ.
Một trong những dấu ấn đậm chất văn hóa của đạo Hồi chính là lễ Ramadan.
Ramadan là tháng thứ 9 theo lịch âm của người Hồi giáo, còn gọi là tháng nhịn ăn.
Trong suốt một tháng lễ, tín đồ đạo Hồi không ăn, không uống, không hút thuốc và không được đưa bất kể thứ gì vào miệng đến trước khi mặt trời lặn.
Đến 18 giờ 10 phút, người dân bắt đầu xả chay và được ăn uống bình thường.
Năm 2024, lễ Ramadan diễn ra từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 10 tháng 4.
Thời điểm này cũng là lúc khu chợ nhỏ của cộng đồng người đạo Hồi hoạt động sôi nổi nhất.
Khu chợ bán đa dạng các món ăn từ chè, bún, các loại bánh chiên, bánh ngọt, nước uống.
Không chỉ người đạo Hồi mà còn có nhiều người dân từ nơi khác đến mua.
Buôn bán tại khu chợ này hơn 30 năm, bà Massa cho biết, lễ Ramadan là một ngày lễ đặc biệt của cộng đồng người đạo Hồi.
Tất cả mọi người thực hiện nghi lễ này để thể hiện sự thông cảm với người nghèo, rèn tính tiết chế, chống lại cám dỗ vật chất.
Đã thành truyền thống, hàng năm nhân dân xã Hát Môn đều tổ chức ba kỳ lễ hội tại khu đền.
Ngày 6 tháng 3 âm lịch, ngày hóa của Hai Bà Trưng.
Ngày bốn tháng 9 âm lịch, khao quân Tế Cường khởi nghĩa.
Và 24 tháng 12 âm lịch kỷ niệm chiến thắng.
Điểm độc đáo trong lễ hội truyền thống đền Hát Môn là nghi thức rước bánh trôi vô cùng đặc biệt, ngược dòng lịch sử.
Vào buổi đầu thời kỳ đấu tranh giành lại nền tự chủ của dân tộc, Hai Bà Trưng đã kêu gọi nhân dân đứng lên đánh đuổi quân Đông Hán xâm lược.
Cuộc khởi nghĩa thắng lợi, nước ta giành quyền tự chủ trong 3 năm.
Tuy nhiên, đến năm 42, vua Hán cử tướng Mã Viện đem hàng vạn binh lính sang tái xâm lược nước ta.
Do tương quan lực lượng quá chênh lệch, đến năm 43, quân của Hai Bà Trưng không đủ sức kháng cự quân xâm lược.
Tương truyền trên đường rút quân, Hai Bà Trưng đã dừng chân gần dòng sông Hát và ăn bánh trôi, sau đó gieo mình xuống dòng Hát Giang để tránh xa vào tay giặc.
Hôm đó là ngày 6 tháng 3 âm lịch, tục dâng cùng bánh trôi tại lễ hội đền Hát Môn xuất phát từ truyền thuyết trên.
Việc chuẩn bị lễ vật cúng tế không thực hiện tại khuôn viên đền mà được thực hiện tại một gia đình trong làng gọi là nhà chứa lễ.
Gia đình chứa lễ phải là gia đình song toàn, còn đủ ông bà, con cái, có đủ trai đủ gái, gia phong nề nếp, không có điều tiếng gì.
Gạo để giã lấy bột làm bánh phải chọn loại nếp cái hoa vàng, chọn bỏ hạt đen, hạt vỡ, bột để làm bánh dâng cúng phải giã bằng tay.
Với quy trình vô cùng cẩn thận từ trùng bánh, khám bánh, tắm bánh trước khi dâng cúng lên hai bà.
Quy trình làm bánh trôi dâng cúng hai bà do ban tu lễ thực hiện dưới sự chỉ đạo trực tiếp của chủ tế.
Bánh trôi cúng thực chất là bánh chay vì không có nhân, được kín lên 17 bát, mỗi bát thường chứa 12 đến 13 viên.
Giữa bát phải dành khoảng trống để rưới nước mật vào trong lòng bát.
Sau khi hoàn tất các công đoạn làm bánh, dân làng tập trung tại nhà chứa lễ để cùng rước bánh về đền dâng lên hai bà theo nghi thức truyền thống.
Bánh dâng cúng phải xếp vào quả rước có nắp đậy, nó giống như cháp đựng trầu cau.
To và có nhiều ngăn xếp chồng lên nhau và làm lễ rước quả về đền.
Đội hình rước bánh đều được chọn cử ở các thôn khoảng 40 đến 50 người, tùy số lượng mâm bánh và là những phụ nữ đảm đang, mặc trang phục áo dài truyền thống.
Khi các đoàn rước bánh về đền, mỗi đoàn sẽ chọn ra một đĩa ngon nhất, đẹp nhất vào làm lễ, thành kính dâng lên hai bà.
Số còn lại để mời du khách thập phương thụ lộc.
Tục rước bánh trôi không biết có từ bao giờ nhưng đã gắn liền với truyền thuyết về Hai Bà Trưng và lễ hội truyền thống làng Hát Môn.
Theo lệ này, người dân xã Hát Môn dù ở quê hay xa quê đều không ăn bánh trôi vào Tết Hàn thực ngày mùng 3 tháng 3 âm lịch.
Chỉ đến ngày 6 tháng 3 âm lịch, sau khi làng đã dâng bánh cúng hai bà, các gia đình mới mở tiệc bánh trôi như thể hiện sự tôn kính hai bà.
Cụ thể, nữ tác giả viết trong bài báo như sau.
Đó là một phố cổ quyến rũ chứa đầy lịch sử và kiến trúc thú vị.
Đó là một trong những nơi mà bạn không cảm thấy cần phải sắp xếp hành trình của mình.
Đơn giản chỉ cần dành một chút thời gian bên hồ bơi, thức dậy muộn một chút và đi bộ xuống phố cổ sau đó.
Chantan gợi ý rằng du khách nên dành một buổi chiều tại Knox Beach Club.
Nơi họ có thể nếm thử các món ngon cổ điển của Việt Nam như phở hoặc bánh mì.
Các món ăn Địa Trung Hải chính thống, trải nghiệm bít tết Argentina và nhiều loại cocktail đặc trưng tại quầy bar.
Tác giả cũng gợi ý du khách nên tản bộ qua khu phố cổ Hội An.
Nơi được UNESCO.
Công nhận là di sản thế giới từ năm một nghìn chín trăm.
Cô lưu ý, khi bạn đi bộ qua khu phố cổ, bạn sẽ thấy mình được bao quanh bởi kiến trúc thú vị.
Đó là do trong lịch sử Hội An là một thương cảng, nơi hội tụ của các nền văn hóa.
Những ngôi đền và cửa hàng bằng gỗ kiểu Trung Quốc tô điểm trên đường phố.
Cùng những tòa nhà thuộc địa Pháp với bề ngoài đầy màu sắc để chiêm ngưỡng.
Khi các con kênh cắt ngang thành phố, bạn cũng sẽ tìm thấy một cây cầu Nhật Bản.
Cùng với một ngôi chùa.
canh đào là nơi du khách lên những chùa
Khách lên những chiếc thuyền trèo nhỏ.
Nhiều người cho rằng đây là cách tốt nhất để tham quan thành phố được thắp sáng bằng đèn lồng.
Cô nhấn mạnh du khách cũng không nên bỏ lỡ cao lầu, món ăn đặc trưng của Hội An.
Và nó được kết hợp hoàn hảo với bia lạnh.
Hơn nữa, tác giả cũng gợi ý một số địa điểm nổi tiếng và các hoạt động thú vị nên làm ở Hội An.
Như nghỉ dưỡng và thư giãn bên hồ bơi tuyệt đẹp tại khách sạn.
Tận hưởng lòng hiếu khách xuyên sáng tại Mekan Coleteria.
Tham gia các hoạt động du lịch hàng tháng như lễ hội đèn lồng Hội An.
Và tìm hiểu về lịch sử thông qua các bảo tàng.
Trước đó, phố cổ Hội An cũng vinh dự đứng đầu danh sách những điểm đến du lịch một mình an toàn nhất thế giới.
Do website Smoky Mountains của Mỹ tổng hợp.
Theo trang web, Hội An có tỷ lệ tội phạm là 6,2.
So với Lima của Peru, nơi có tỷ lệ tội phạm cao nhất là 84.
Ngày hội xanh là một trong những hoạt động tâm điểm thường niên của Quỹ vì cây xanh tập đoàn Vingroup.
Diễn ra vào ngày 24 tháng 3 tại Grand World Ocean City.
Với thông điệp hành động xanh vì tương lai bền vững.
Cùng chuỗi hoạt động về môi trường sôi động và hấp dẫn.
Mặc dù mới được tổ chức lần đầu.
Nhưng ngày hội xanh đã thu hút được hàng vạn người tham gia.
Trở thành sự kiện cộng đồng về môi trường quy mô và hấp dẫn nhất đến nay.
Đặc biệt, điểm nhấn của sự kiện là hai giải chạy quy mô lớn diễn ra trong cùng một ngày.
Trong đó, giải chạy Everyone 2024 diễn ra vào buổi sáng.
với sự tham gia của hơn mười phụ huynh
Phụ huynh, giáo viên và học sinh.
Của hệ thống trường Vinschool.
Ngoài hoạt động thể thao sôi nổi.
Giải chạy còn quyên góp được hơn 5 tỷ đồng.
Để chung tay xây dựng trường lớp cho trẻ em tại các khu vực còn khó khăn.
Đến buổi chiều, giải chạy Chạy vì tương lai xanh.
Đã chào đón hàng chục nghìn vận động viên là người dân trong khu vực.
Cư dân và thành viên của câu lạc bộ sống xanh, văn minh, đẳng cấp.
Của các khu đô thị Vinhome.
Mang đậm dấu ấn của ngày hội xanh.
Giải chạy đã có phần lan tỏa tinh thần sống khỏe.
Sống xanh và bảo vệ môi trường.
Bắt đầu từ những hoạt động nhỏ nhất.
Như không để lại rác thải khi tham gia giải chạy.
Đặc biệt là rác thải nhựa.
Mang ý nghĩa tích cực vì cộng đồng và môi trường.
Chạy vì tương lai xanh đã thu hút nhiều thế hệ cư dân tham gia.
Với đa dạng văn hóa và quốc tịch.
Đây là một trong những tiền đề lan tỏa lối sống xanh bền vững.
Trong cộng đồng cư dân toàn cầu tại các khu đô thị Vinhome.
Tại giải thưởng năm nay.
Đã lập cú đúp giải thưởng cống hiến đầy xứng đáng.
Đen Vâu nhận hat-trick đề cử và thắng hai hạng mục.
Music Video của năm với Nấu cơm cho em và Nam ca sĩ của năm.
Trong khi đó, Double Tutti thắng nghệ sĩ mới của năm.
Và ca khúc của năm với A Lôi.
Với nấu cơm cho em.
Đen Vâu đã truyền đi năng lượng tích cực.
và gây quỹ hơn 400 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền được gửi cho các em nhỏ vùng cao.
Nam rapper gốc Quảng Ninh nhận về nhiều lời khen ngợi về dự án ý nghĩa.
Anh tự nhận công sức của mình còn quá nhỏ bé.
Trước những đóng góp và công hiến của những thế hệ đi trước.
Với Double Tutti, tên thật Bùi Xuân Trường.
Ca khúc Ả Lôi đã chứng minh.
Chính nhờ sức sáng tạo và năng lượng bùng nổ.
Mà chất liệu vùng dân tộc thiểu số được tỏa sáng.
Sáng lập phong cách người miền núi chất đúng như tên một ca khúc của mình.
Double Tutti truyền đi cảm hứng sống tự hào, sống là chính mình.
Đây là lần đầu tiên Double Tutti có mặt trong danh sách đề cử.
Với hai cúp cống hiến.
Anh tiếp tục đặt thêm thử thách với những dự án âm nhạc nhân văn mới. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.